Sau 4 năm thực hiện tự chủ theo nghị quyết số 33 của Chính phủ, các bệnh viện công như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện K đang hết sức khó khăn.
Thậm chí, hai bệnh viện này đã chính thức xin dừng tự chủ toàn diện.
Cùng với đó, các bệnh viện cấp tỉnh, cấp huyện thực hiện tự chủ cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự.
Thưa quý vị, trao quyền tự chủ cho các bệnh viện công lập, đó là một chủ trương lớn và đúng đắn của nhà nước.
Nhưng khi triển khai chủ trương đó, các bệnh viện lại đang đối diện với rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân là cơ chế chính sách chưa rõ ràng, hành lang pháp lý chưa cụ thể.
Nguồn tài chính là một trong những yếu tố quyết định sự thành công hay thất bại của đề án tự chủ toàn.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân vẫn khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Các yếu tố cấu thành giá khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế vẫn chưa được quy định đầy đủ.
Trong khi với khám chữa bệnh theo yêu cầu, quy định giá trần vẫn chưa phù hợp.
Tính cũ theo thông tư 13 thì rất nhiều bất cập. Tuy nhiên theo luật khám chữa bệnh mới thì thông tư này hết hiệu lực rồi. Chúng tôi đang chờ một cái hướng dẫn mới. Nguồn doanh thu về tài chính lấy thu bù chi thì chắc chắn là sẽ không đảm bảo được cho cái vấn đề chi thường xuyên.
Chứ chưa nói là vấn đề chi cho đầu tư, đầu tư cho xây dựng nhà cửa, đầu tư cho sửa chữa nhà cửa, đầu tư cho trang thiết bị, đầu tư cho vấn đề đào tạo nguồn nhân lực.
Thì hiện nay thì bệnh viện là một bệnh viện tự chủ.
Với cái mức độ tự chủ là mức độ 2.
Tức là chi 100% chi thường xuyên.
Thì để có được cái nguồn thu để chúng tôi đảm bảo được cái thu nhập cho cán bộ viên chức, người lao động bệnh viện.
Đấy quả là một cái thách thức mà bệnh viện vẫn còn đang phải xoay sở.
Và tôi rất mong là trong thời gian tới thì các cấp, các ngành, đặc biệt là Bộ Y tế cũng sẽ xây dựng cho các bệnh viện.
Được đúng đủ các cái yếu tố để cấu thành giá dịch vụ một cách đầy đủ nhất.
Hiện nay thì vẫn còn đang thiếu.
Khi giá, phí dịch vụ không được tính đúng.
Tính đủ, nghĩa là nguồn thu của bệnh viện từ khám chữa bệnh giảm xuống.
Trong khi đó, nguồn từ ngân sách nhà nước đã bị cắt.
Kết quả là nhiều bệnh viện thực hiện tự chủ không những không thể đầu tư cho trang thiết bị, công nghệ.
Mà thu nhập của hàng loạt bác sĩ cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong giai đoạn vừa rồi thì bệnh viện đã xin chuyển công tác và xin thôi việc tới 27 cán bộ y tế, trong đó có 14 bác sĩ.
Và một trong những cái lý do, các cái nguyên nhân.
Chuyển công tác chính là cái đời sống của cán bộ y tế không được đảm bảo.
Nhân viên ở nhóm 2 sẽ không chạy qua nhóm 1 mà thường là nhân viên ở bệnh viện nhóm 2.
Cái xu thế hiện nay là họ sẽ nghỉ việc và ra ngoài, ra tư nhân.
Một trong những cái thách thức lớn nhất của ngành y tế thành phố hiện nay đang nguy cơ là thách thức là sẽ bị thu hút chất xám.
Chuyển dịch qua cái khu vực.
Thưa quý vị, trao quyền tự chủ cho các bệnh viện, đó là một chủ trương lớn của nhà nước.
Nhằm góp phần giảm gánh nặng cho ngân sách, đồng thời phát huy tính tự chủ, năng động, tích cực của mỗi bệnh viện.
Nhưng sự tự chủ, năng động tích cực đó chỉ có thể được phát huy khi đã có hành lang pháp lý rõ ràng, cơ chế chính sách cụ thể.
Tạo ra môi trường thuận lợi và an toàn về pháp lý cho các bệnh viện phát triển.
Nếu những điều kiện tiên quyết đó không được đáp ứng, việc các bệnh viện gặp khó trong đầu tư trang thiết bị, công nghệ.
Hay thậm chí chảy máu chất xám, không giữ được nhân lực chất lượng là điều khó tránh khỏi.